Vụ việc hơn 300 người bị ngộ độc tại Đắk Lắk, cơ quan chức năng kết luận là vì đơn vị chế biến đã dùng thực phẩm không có nguồn gốc.
Trong thời gian qua, những vụ ngộ độc thực phẩm cũng liên tiếp khiến cho người tiêu dùng thực phẩm lo ngại.
Chủ yếu là bởi nguồn gốc thực phẩm không bảo đảm, thời tiết nắng nóng.
Cũng như thực phẩm dễ bị ôi thiêu và trở thành vi khuẩn gây ngộ độc.
Thói quen mua thực phẩm ở những nơi không được kiểm dịch như là chợ cóc, chợ tạm.
Cũng chính là một trong những nguyên nhân gây nên tình trạng này.
Hình ảnh tại một khu chợ cóc, chợ tạm nằm trên địa bàn quận Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội.
Thời tiết nắng nóng, thực phẩm bán ở lề đường, không bảo quản kỹ lưỡng nhưng vẫn đông khách.
Người tiêu dùng vì tiện lợi, không phải mất thời gian gửi xe, nên vẫn lựa chọn dù biết thực phẩm chắc chắn sẽ không được kiểm dịch.
Còn người bán thì là vì mưu sinh.
Cả các cái đồ này nó cũng ảnh hưởng bởi vì là thời tiết nắng.
Như đậu này chị để đến trưa là tầm trưa chị gọi dần dần, ví dụ chị lấy hơn trăm cái nhưng bây giờ chị.
Thôi, để lắng này nó nhanh hỏng.
cho nên là không dám để đặt ra đặt ra cái mò này

Bất cứ các cái mặt hàng khác như là lợn, các thứ là đều, các cái hàng nội tạng là đều không ai dám lấy nhiều.
Ở những hàng ăn, quán ăn đường phố thì cũng tương tự.
Rất đông thực khách, rẻ, nhanh, tiện lợi. Rồi lại luôn.
Còn ngộ độc hay không thì tính sau.
Thói quen tiêu dùng thực phẩm ở những nơi như thế này.
Chính là một trong những nguyên nhân dẫn đến tình trạng ngộ độc.
Ngay cả các nhà hàng lớn cũng từng bị xử lý.
Vì nhập nguồn thực phẩm kém chất lượng.
Không bảo đảm để giảm chi phí, tăng lợi nhuận.
Thời tiết nắng nóng, thực phẩm dễ bị ôi thiêu nếu không được bảo quản tốt.
Rồi nắng nóng vậy thì em đói bụng ở đâu thì em chạy xe có tiền thì em ghé đó ăn.
Em chạy xe ngoài đường mà không có thời gian nó cố định.
Cho nên đói giờ nào nó ăn giờ đó.
Mình đói thì mình ăn thôi chứ còn ngộ độc thì chưa biết.
Đối với các loại thức ăn đường phố thì cách tốt nhất là chúng ta nên tránh xa.
Vì người bán thường để các thực phẩm này từ sáng cho đến chiều, có khi là tối nữa.
Thì là để trong một cái môi trường quá là nguy hiểm.
Về nhiệt độ nắng nóng và cũng như là môi trường ô nhiễm bên ngoài.
Chưa kể rằng là họ sử dụng nhiều hóa chất để ướp vào thực phẩm.
Cũng giống như là các phụ gia nguyên liệu không rõ ràng, rẻ tiền.
Sẽ rất là dễ dàng gây tới các tình trạng ngộ độc và các bệnh về đường tiêu hóa.
Người tiêu dùng không nên chủ quan.
Cần lựa chọn nơi cung ứng thực phẩm an toàn.
Cơ sở kinh doanh nên nghĩ đến chữ tâm.
Mua thực phẩm kém chất lượng để chế biến.
ảnh hưởng đến sức khỏe của thực khách sẽ bị xử phạt theo đúng quy định của pháp luật.